Hạ nhiệt kết thúc. Cục Hàng không Việt Nam cũng kiến nghị chính phủ giảm một số loại thuế, phí cho đến hết năm 2025.
Chính sách hỗ trợ lãi suất với doanh nghiệp trong ngành hàng không.
Ngoài ra, Cục sẽ ưu tiên cho việc triển khai nâng cấp cơ sở hạ tầng hàng không.
Đặc biệt là đầu tư nâng cấp các cảng hàng không chính như cảng hàng không quốc tế Nội Bài.
Tân Sơn Nhất để đáp ứng tốt nhu cầu khai thác của các hãng hàng không và nhu cầu đi lại ngày càng tăng của người dân.
Thực tiễn năm 2023 vừa qua, doanh nghiệp ngành thực phẩm và đồ uống F&B vẫn đang gặp nhiều khó khăn.
Cả trong sản xuất lẫn kinh doanh.
Một trong những thách thức đó là sức ép cạnh tranh và khả năng chuyển mình theo những xu hướng tiêu dùng mới.
Thực tế này đòi hỏi doanh nghiệp phải tối ưu hóa được các nguồn lực.
Tập trung vào các yếu tố bền vững và phải liên tục đổi mới sáng tạo nếu muốn tồn tại và phát triển.
Cụ thể, các thách thức mà ngành thực phẩm đồ uống F&B phải đối mặt.
Bao gồm các hành lang pháp lý và tiêu chuẩn kỹ thuật đến từ các quốc gia nhập khẩu, tiêu thụ hàng đầu thế giới.
Như EU, Mỹ về tính bền vững đối với sản phẩm.
Hàng loạt các quy định mới như quy định chống phá rừng của châu Âu.
Thỏa thuận xanh của Liên minh châu Âu.
Chưa kể người tiêu dùng ngày càng thắt chặt chi tiêu và thay đổi thói quen tiêu dùng.
Đầu tàu kinh tế chịu Hướng đến những sản phẩm bảo vệ sức khỏe và môi trường.
Các cái đối tác để mà chúng ta có thể xuất khẩu được, nhập khẩu hàng của mình á.
Thì người ta cũng sẽ đặt ra rất nhiều những cái vấn đề về bảo vệ môi trường.
Về phát triển bền vững, rồi thì về coi như là những cái khía cạnh trong cái sản xuất.
Làm sao để mà bảo đảm được tất cả những tiêu chuẩn đó.
Tất cả những cái đó đòi hỏi là một cái sự đầu tư dài hơi và tốn nhiều tiền hơn.
Còn ngay cả trong nước chúng ta cũng vẫn phải giữ vững cái tiêu chí là an toàn thực phẩm.
Và ngay tại thành phố Hồ Chí Minh chúng tôi cũng phải là tham mưu.
Để mà Ủy ban ban hành những cái tiêu chuẩn, những cái tiêu chí cho thực phẩm lưu hành.
Trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh bảo đảm cho cái mức độ an toàn.
Để bảo đảm cho sức khỏe của người dân.
Ngoài ra, các doanh nghiệp ngành F&B cũng đang chịu nhiều sức ép thị trường quốc tế.
Khi các nước đang đề ra những quy định cho hàng hóa nhập khẩu ngày càng khắt khe hơn.
Và sự cạnh tranh đến từ các nước lân cận như Thái Lan hay Trung Quốc.
Do đó, các doanh nghiệp ngành F&B cần tập trung giữ vững thị trường trong nước.
Áp dụng chiến lược mới, xu hướng số hóa và tự động hóa, nguồn nhân lực.
Đặc biệt, vì đưa sản phẩm theo hướng xanh sạch và lành.
Có vai trò quan trọng trong việc thu hút thị trường nội địa.
Một trong những cái bài học quan trọng là một số ngành khác đã mất thị trường.
Vào các doanh nghiệp nước ngoài.
Thì ngành lương thực thực phẩm cũng phải cảnh giác hết sức mình.
Nghĩa là chúng ta phải làm sao chuyển đổi doanh nghiệp của mình thành doanh nghiệp xanh.
Sản xuất của chúng ta phải trở thành là sản xuất xanh.
Và sản phẩm chúng ta phải trở thành sản xuất sản phẩm xanh.
Thì mới có thể đáp ứng được thị trường xuất khẩu.
Và đồng thời trước sau gì trong nước chúng ta cũng phải đi theo cái hướng sản xuất xanh.
Chúng tôi cũng không chậm chân trong vấn đề là làm sao để có những cái chuyển đổi.
Phù hợp với khuynh hướng tiêu dùng hiện nay.
Trong đó là một trong những cái khuynh hướng mà chúng tôi đã làm trong mấy năm qua.
Là chúng tôi phát triển sản phẩm từ các cái nguyên liệu có nguồn gốc từ thiên nhiên.
Đặc biệt là các cái nguyên liệu có nguồn gốc từ thực vật.
Không chỉ hướng đến xanh hóa sản xuất mà xa hơn là mục tiêu tiến đến xu hướng net zero.
Là vấn đề mà các doanh nghiệp ngành F&B cũng cần phải quan tâm.
Để có thể đáp ứng yêu cầu đó thì việc xây dựng và thiết kế nhà xưởng.
Là yếu tố cần phải chú trọng.
Nhà xưởng có ba vai trò quan trọng ảnh hưởng đến chất lượng sản phẩm.
Và tính cạnh tranh của doanh nghiệp F&B.
Cái điều kiện bên trong cái nhà xưởng đó làm sao đảm bảo được cái an toàn vệ sinh thực phẩm.
Dẫn đến là nó sẽ đảm bảo được an toàn, chất lượng của sản phẩm.
Thì mình sẽ có một cái công nghệ rất là mới tích hợp vào cái tấm tôn.
Để làm sao cho cái tấm tôn đó nó có tính kháng khuẩn.
Và đặc biệt là những cái sản phẩm mà xuất khẩu đi châu Âu hay là Mỹ.
Nó sẽ phải tuân thủ những cái luật vi sinh của châu Âu.
Hoặc là những cái luật EMP của Mỹ.
Thì họ rất là quan trọng vào những cái con khuẩn.
Nếu mà chúng ta có thể kháng được những cái con khuẩn đó.
Thì mình đảm bảo được cả cái môi trường của cái nhà xưởng vách.
Trần nó sẽ không có bị nhiễm những cái khuẩn như vậy.
Trong năm 2024, các doanh nghiệp có thuận lợi lớn.
Đến từ quyết định 300 của Thủ tướng Chính phủ.
Tại thành phố Hồ Chí Minh còn có nghị quyết 98.
Về chính sách đặc thù của tp hcm được Quốc hội thông qua.
Theo đó, ngành F&B cũng có lợi thế nhất định.
Các hiệp định thương mại tự do FTA bên cạnh các nền tảng thương mại điện tử.
Như Amazon, Alibaba, Shopee cũng đã phát triển rất mạnh.
Tạo cơ hội cho doanh nghiệp Việt Nam tìm kiếm cơ hội mở rộng thị trường.
Đoạn đường dài chưa đầy 2,5 km đường Nguyễn Gia Trí.
Hay còn gọi là đường D2 thuộc quận Bình Thạnh, thành phố Hồ Chí Minh.
Nằm ngoài làn sóng trả mặt bằng của khu vực trung tâm thành phố Hồ Chí Minh.
Khảo sát về mặt bằng cho thuê tại đường Nguyễn Gia Trí, quận Bình Thạnh.
Mới đây cho thấy khu vực này gần như không có mặt bằng bỏ trống.
Hoạt động kinh doanh buôn bán vẫn diễn ra sầm uất nhộn nhịp.
Hiện tại giá thuê trung bình tại các mặt bằng diện tích.
Từ 80 đến 100 m hai tại đây.
Giao động từ 80 đến 90 triệu đồng mỗi tháng tùy mặt bằng.
Với các mặt bằng diện tích nhỏ từ 40 đến 50 m hai.
Có giá thuê khoảng từ 27 đến 40 triệu đồng mỗi mét vuông.
Mức giá cùng diện tích này chỉ bằng một nửa so với giá mặt bằng khu lân cận.
Như quận 1, quận 3.
Giữa bối cảnh kinh tế khó khăn, các đơn vị thuê mặt bằng nhà phố trung tâm.
Có xu hướng dịch chuyển về các tuyến đường gần đó để giảm chi phí thuê.
Nếu khu vực quận 1, quận 3 mặt bằng bỏ trống khá nhiều.
Thì tuyến đường này khó tìm mặt bằng thuê trống.
Thậm chí khách thuê còn giành nhau mặt bằng.
Nguyên nhân khiến các mặt bằng nơi đây luôn đắt khách theo các môi giới.
Là do giá mặt bằng còn thấp hơn khá nhiều so với khu vực quận 1, quận 3.
Trong khi vị trí di chuyển đi lại giữa các quận trung tâm lại rất gần.
Thưa quý vị, Tết Nguyên đán Giáp Thìn năm 2024 là khoảng thời gian.
Để các nhóm gia đình, khách du lịch thực hiện những chuyến du xuân đón Tết.
Là cơ hội cho các công ty lữ hành, các điểm du lịch thu hút du khách.
Vì vậy, ngành du lịch các tỉnh cũng đã chuẩn bị sẵn sàng các nguồn lực để phục vụ du khách.
Ghi nhận tình hình đặt tour tại các doanh nghiệp lữ hành lớn trên địa bàn tp hcm.
Hiện số lượng du khách đặt tour dịp Tết Nguyên đán 2024 đón nhận nhiều tín hiệu tích cực.
Theo thông tin từ công ty dịch vụ lữ hành Sài Gòn Tourist.
Tính thời gian khởi hành từ 23 tháng Chạp đến mùng 10 Tết.
Sài Gòn Tourist dự kiến phục vụ tổng cộng hơn 28.000 du khách trong nước và quốc tế.
Tham gia các hành trình vui Tết du xuân.
Con số này đạt mức tăng trưởng 20% so với cùng kỳ năm ngoái.
Với Viettravel, hiện có gần 107.000 lượt du khách đăng ký mua tour, tăng mạnh so với cùng kỳ năm ngoái.
Dự kiến công ty sẽ phục vụ hơn 150.000 lượt du khách.
Các tour du lịch xa như châu Âu, châu Úc, châu Phi có gần 2.000 lượt du khách đăng ký.
Công ty truyền thông du lịch Việt cho biết các tour Trung Quốc, Nhật Bản, Đài Loan đã bán hết.
Đặc biệt tour Thái Lan được du khách ưa chuộng nhất.
Tính đến thời điểm này, tổng lượng du khách đặt tour trong dịp Tết gần 2.000 người.
Sở Du lịch tp Hcm cho biết, dịp Tết năm nay, ngành du lịch thành phố kỳ vọng đón 80.000 lượt khách quốc tế.
Du khách lưu trú tại các cơ sở lưu trú ước tính đạt khoảng 250 lượt.
Công suất phòng ước tính đạt 90%, doanh thu ước tính đạt khoảng 7.700 tỷ đồng.
Ngành du lịch thành phố cũng sẽ tiếp tục phối hợp với các ngành công thương văn hóa.
Để có những chuỗi sản phẩm quảng bá trong suốt dịp Tết.
Thời điểm này, những làng hoa của thành phố Hồ Chí Minh đang tấp nập chuẩn bị vụ Tết.
Tuy vậy, trước sức mua được dự báo sẽ giảm so với mọi năm.
Cộng với việc giá phân bón vật tư tăng cao nên các nhà vườn chuẩn bị vụ hoa Tết khá dè dặt.
Để lượng sức mua của thị trường.
Phóng sự này cũng sẽ khép lại những tin tức của Kinh tế phương Nam ngày hôm nay.
Năm nay, nhà vườn trồng lan này chuẩn bị khoảng 50.000 chậu lan để phục vụ cho thị trường Tết.
Để chuẩn bị hoa lan nở đúng dịp Tết, chủ vườn đã huy động toàn bộ công nhân chăm sóc kỹ lưỡng từ 3 tháng trước.
Trong thời gian này, hoa lan thường xuyên được tưới nước, theo dõi sát sao để kịp thời diệt côn trùng.
Mầm bệnh gây hại trên thân và hoa.
Nhờ ứng dụng khoa học kỹ thuật vào quá trình chăm sóc.
Toàn bộ số chậu lan này được dự báo sẽ nở rực rỡ nhất trong những ngày cận Tết.
Mỗi năm thì cái sức tiêu thụ của Tết, cái Tết truyền thống của mình.
Lúc nào tôi thấy nó cũng là.
Người ta cũng chuẩn bị rất là tươm tất.
Nên cái chuyện mà lan á, mười mấy năm nay thì không bao giờ mà nó bị tồn đọng hàng hay ứ hàng vào mùa Tết.
Mà luôn luôn là bán cháy hàng.
Hiện tại thì đa số các vườn lan đã được nhận đặt trước hết rồi.
Những cái mối lái người ta phải đi săn hàng tới những cái vườn để gom hàng trước Tết một tháng.
Để sau đó người ta mới có nguồn hàng để mà bán ra thị trường.
Chứ còn vườn lan thì tới Tết sẽ hết hàng, không có hàng để bán.
Khó khăn nhất.
Của người trồng hoa năm nay là phân thuốc đầu vào đều tăng.
Trong khi sức mua còn dè dặt.
Sức mua của thị trường năm nay được dự báo sẽ ảm đạm, nhất là với những sản phẩm có giá cao.
Ngoài ra, người trồng hoa ở thành phố Hồ Chí Minh còn bị cạnh tranh khốc liệt.
Bởi hoa nhập ngoại từ Thái Lan với ngoại hình, màu sắc và giá thành tốt hơn.
Dưới sức ép của thị trường, chính quyền địa phương đã thực hiện nhiều giải pháp để hỗ trợ người dân.
Ngoài việc tích cực hỗ trợ bà con đảm bảo năng suất, chất lượng các loại hoa.
Chính quyền địa phương cũng sẽ tổ chức các điểm bán để tạo sân chơi cho nhà vườn tiêu thụ sản phẩm.

Thì nó cũng không có lớn lắm, thành ra đa phần là bán những khách lẻ là nhiều. Thì nói chung là năm nay phải ráng cầm cự để vượt qua thôi.
Năm nay đó thì cũng thực hiện cái đường hoa rạng rỡ sắc xuân.
Đó là một cái để quảng bá hình ảnh thương hiệu, đồng thời nữa là cái kênh tuyên truyền.
Để cho bà con mua bán trên tuyến đường đó để phục vụ trong dịp Tết.
Hiện tại bây giờ trên những nền tảng xã.

Hội nông dân xã cũng có tập trung phổ biến một số cái giống hoa.
Đồng thời nữa là cái giá, rồi thông tin những cái nhà vườn cho rộng rãi cho người dân đến để tham quan mua sắm.
Năm nay thời tiết khá thuận lợi cho các làng nghề hoa, cây cảnh.
Cùng với các dấu hiệu khởi sắc về kinh tế, tiêu dùng.
Bà con trồng hoa Tết tại thành phố Hồ Chí Minh hy vọng thị trường sẽ sớm khởi động.
Mùa hoa Tết bội thu đem lại cái Tết ấm áp cho các nhà vườn.